Tuyến Gia Lai, Đồng Nai bị bể kính chắn gió bên hông, trị giá 5.600.000 đồng. Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình. Thưa quý vị, Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 5 đối tượng gồm Trịnh Văn Hoàng sinh năm 1996, Phạm Anh Nhất sinh năm 1983, Toàn Minh Nguyên sinh năm 1991, Nguyễn Ngọc Tuyền sinh năm 1988 và Toàn Văn Hải sinh năm 1991 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua công tác trinh sát từ tháng 6 năm 2015, Công an huyện Cao Lộc đã xác định được nhóm đối tượng trên cấu kết với nhau để thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hồi 17 giờ ngày 21 tháng 7 năm 2015, tại thị trấn Cao Lộc, các trinh sát đã tổ chức mật phục, bắt quả tang đối tượng Trình Văn Hoàng đang mang ma túy đi tiêu thụ.
Tang vật thu giữ 6 gói ma túy đá. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hoàng đã thu thêm một gói ma túy đá có tổng trọng lượng 1,392 gram.
Mở rộng chuyên án, Công an huyện Cao Lộc đã tiến hành bắt, khám xét khẩn cấp đồng bọn của Hoàng, thu giữ thêm 36 viên ma túy tổng hợp và một gói ma túy đá có trọng lượng.

Theo Ban Chỉ huy phòng chống lũ bão Lào Cai, sau đợt mưa kéo dài từ cuối tháng 7 đến ngày 7 tháng 8, Lào Cai phát sinh thêm 76 hộ phải di dời khẩn cấp, tránh thiên tai sạt lở và lũ ống, lũ quét, nâng tổng số hộ cần di dời trong tỉnh lên trên 200 hộ.
Tỉnh Lào Cai đang quyết liệt chỉ đạo các cơ quan chức năng, một mặt nắm quỹ đất tạo mặt bằng tái định cư, mặt khác đẩy mạnh tuyên truyền vận động bà con hiểu được tính chất nguy hiểm của thiên tai để sắp xếp thời gian sớm di chuyển theo đúng kế hoạch, ổn định cuộc sống lâu dài, đồng thời đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức của người dân về phòng chống lũ quét, sạt lở đất, xây dựng các công trình phòng chống thiên tai, cảnh báo sớm và nâng cao năng lực tổ chức ứng cứu, khắc phục thiên tai tại chỗ. Về lâu dài, phải triệt để.
Và trồng rừng ở những khu vực đã bị phá, nghiêm cấm người dân canh tác ở những sườn núi dốc từ 30 độ trở lên. Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự 120 giây của kênh truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.